Ngày 3 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Văn Lực, 35 tuổi, ngụ tại xã Quảng Ninh, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đêm 1 tháng 11, tổ tuần tra cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duyên Hải gồm 5 đồng chí.
Do thiếu tá Trương Chí Long làm tổ trưởng, thực hiện nhiệm vụ giữ gìn trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Khi đến đoạn thuộc khóm Phước Trị, phường 1 thị xã Duyên Hải thì phát hiện xe mô tô do anh Lê Ngọc Cường.
tuổi, ngụ xã Quảng Trung, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, có biểu hiện nghi vấn vi phạm.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, anh Cường không xuất trình được các loại giấy tờ và không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Nên tổ tuần tra tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Trong quá trình tổ tuần tra thực hiện nhiệm vụ thì Phạm Văn Lực cùng một nam thanh niên đi đến cự cãi.
Có lời lẽ xúc phạm lực lượng thi hành công vụ rồi điều khiển xe mô tô của Cường bỏ chạy, nhưng bị tổ tuần tra giữ lại.
Sau đó Lực có hành vi chống đối tấn công, làm đồng chí Thượng úy Huỳnh Công Thiện, tổ viên tổ tuần tra bị chấn thương.
Ngay sau đó, tổ tuần tra phối hợp công an phường 1 thị xã Duyên Hải giữ và đưa đối tượng Lực về cơ quan công an làm việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duyên Hải đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định pháp luật.